Thưa quý vị, sau thời gian nghỉ dịch COVID-19 kéo dài, trẻ mầm non chậm nói đang có chiều hướng gia tăng do làm bạn với thiết bị điện tử, cha mẹ ít tương tác với trẻ. Điều này đang khiến cho phần lớn cha mẹ cảm thấy lo lắng. Để giải quyết tình trạng này, phụ huynh cần làm gì? Chúng ta sẽ cùng theo dõi ngay sau đây. Đại dịch COVID-19 kéo dài đã gây ra những lo ngại đáng kể và làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng về chăm sóc trẻ em, cũng như việc học tập của trẻ, đặc biệt là với trẻ mầm non đang ở độ tuổi học nói. Với việc gián đoạn học tập ở trường, hạn chế đi chơi, giao tiếp, thay vào
Đó là làm bạn với thiết bị điện tử quá nhiều, cha mẹ ít tương tác với trẻ, khiến tình trạng trẻ mầm non.
điều này đang khiến cho phần lớn cha mẹ cảm thấy lo lắng
để giải quyết tình trạng này phụ huynh cần làm gì chúng ta sẽ cùng theo dõi ngay sau đây
Sau thời gian dài nghỉ dịch COVID-19. Vì vậy, cha mẹ nên cho trẻ đi học để có sự giao lưu với bạn bè, thầy cô và làm quen với môi trường mới ngoài môi trường gia đình.
Ngoài ra, phụ huynh cần cắt giảm các yếu tố có thể gây tác động đến trẻ đang có khó khăn với ngôn ngữ như hạn chế cho trẻ xem TV, điện thoại, iPad.
Song song với đó là cải thiện mối quan hệ tương tác nhằm khơi gợi nhu cầu giao tiếp ở trẻ.
Trước hết, cha mẹ phải nắm bắt được sở thích, mong muốn của con để bắt đầu tạo kênh giao tiếp tương tác phù hợp.
Trên lộ trình phát triển ngôn ngữ của trẻ mà cha mẹ cung cấp 4 từ phù hợp cho con, bắt đầu từ việc bập bẹ nói đến học cách từ đơn, từ ghép, cụm từ, câu.
Chuyên gia tâm lý Kim Thêu nhấn mạnh, với trường hợp cha mẹ gặp khó khăn trong quá trình tập nói cho con như trẻ không tập trung, thiếu hợp tác hay khó bật âm.
Thì nên đưa trẻ đến các chuyên gia để có sự tư vấn, can thiệp, hỗ trợ thời gian đầu, giúp việc tập nói cho trẻ hiệu quả hơn.
Con chậm nói vì nghỉ dịch COVID-19, cha mẹ cũng không nên lo lắng quá.
Hãy đồng hành với con.
Giao tiếp với con nhiều hơn thì trẻ sẽ phát triển ngôn ngữ nhanh hơn.